Mới đây tại Hà Nội, Bộ Công an đã tổ chức lễ hưởng ứng Ngày Pháp luật nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam năm 2024.
Và tổng kết 10 năm thực hiện luật phổ biến giáo dục pháp luật trong công an nhân dân.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an chủ trì buổi lễ.
Bộ trưởng Tô Lâm yêu cầu cấp ủy, thủ trưởng công an đơn vị địa phương.
Chịu trách nhiệm chính trong lãnh đạo, chỉ đạo tổ chức tốt công tác nghiên cứu.
Xây dựng văn bản quy phạm pháp luật về an ninh trật tự, bảo đảm tính thống nhất, đồng bộ.
Bám sát, thể chế hóa đầy đủ, kịp thời chủ trương, đường lối của Đảng.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng nhấn mạnh việc đẩy mạnh ứng dụng công nghệ thông tin, trí tuệ nhân tạo.
Tận dụng các tiện ích của mạng xã hội, viễn thông trong công tác phổ biến giáo dục pháp luật.